Thưa quý vị, một vụ tấn công táo tợn đã xảy ra tại một trường mầm non ở miền Nam Brazil ngày hôm qua.
Sau khi một đối tượng nam giới 25 tuổi sát hại bốn trẻ em bằng rìu.
Sau khi vụ việc xảy ra, đối tượng này đã ra đầu thú trước cảnh sát.
Vụ việc tại trường mầm non tư thục của thành phố Blumenau, bang Santa Catarina.
Những trẻ em thiệt mạng có độ tuổi từ 5 đến 7 tuổi.
Ngoài những trẻ em đã thiệt mạng còn có 4 nạn nhân khác bị thương.
Tổng thống Brazil Lula da Silva đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công này và gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân.
Thống đốc bang Santa Catarina đã tuyên bố bang này để tang 3 ngày tưởng nhớ các nạn nhân trong vụ tấn công khủng khiếp trên.
Ngày 5 tháng 4, Ngoại trưởng các nước thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã nhóm họp tại Bruxelles, Bỉ.
Sau khi kết nạp Phần Lan là thành viên mới.
Nội dung chính của cuộc họp là.
Việc tăng cường đầu tư quốc phòng.
Các ngoại trưởng đã đánh giá những thách thức an ninh mới đối với NATO.
Bao gồm sự cạnh tranh chiến lược ngày càng gia tăng và sự liên kết chặt chẽ giữa Nga với Trung Quốc.
Tổng thư ký NATO Stoltenberg hy vọng.
Các nước thành viên của khối sẽ thông qua cam kết dành ít nhất 2% GDP để đầu tư quốc phòng.
Ông Stoltenberg cũng nhấn mạnh.
Việc cần thiết phải tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Và các nước đối tác như Bosnia, Herzegovina, Moldova và Georgia.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết.
Ông đã thảo luận với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken.
Về việc Thụy Điển xin gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Ve Blinken'ın ayrıca F-16
Và những diễn biến liên quan đến việc Ankara mua máy bay chiến đấu F-16 của Washington.
Một ngày sau khi Phần Lan chính thức gia nhập NATO.
Ông Cavusoglu cho rằng Thụy Điển cần thực hiện các bước tiếp theo.
Để Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận nước này trở thành thành viên NATO.
Cũng trong ngày 5 tháng 4, phát biểu tại lễ trình quốc thư.
Của đại sứ các nước được tổ chức tại Điện Kremlin.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố Nga sẵn sàng hợp tác.
Mang tính xây dựng với tất cả các nước, không có ngoại lệ.
Sẽ không tự cô lập mình với bất kỳ ai.
Buổi lễ có sự tham gia của 17 đại sứ.
Bao gồm các đại sứ từ Mỹ, Đan Mạch, Naui, Syri, Oman và các nước khác.
Tổng thống Vladimir Putin hy vọng các đối tác sẽ đáp ứng những nguyên tắc.
Về công bằng và mang lại lợi ích cho nhau trong quan hệ song phương.
Nga sẵn sàng hợp tác mang tính xây dựng.
Với tất cả các nước, không có ngoại lệ.
Chúng tôi sẽ không tự cô lập mình với bất kỳ ai.
Chúng tôi không có định kiến trước và ý định thù địch hơn với bất kỳ ai.
Và chúng tôi mong các đối tác của mình tuân thủ các nguyên tắc bình đẳng.
Và cân nhắc lợi ích lẫn nhau trong quan hệ với chúng tôi.
Theo Tổng thống Nga, cách tiếp cận nêu trên đã được trình bày.
Trong khái niệm chính sách đối ngoại sửa đổi của Nga.
Tổng thống Putin cũng nhấn mạnh rằng văn bản này.
Phản ánh lợi ích quốc gia của Nga trong một thế giới phức tạp và thay đổi nhanh chóng.
Cũng trong ngày 5 tháng 4, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhận định rằng.
Quan hệ Nga-Mỹ đang khủng hoảng sâu sắc.
Tổng thống Putin chỉ ra rằng cuộc khủng hoảng này xuất phát.
Từ những cách tiếp cận khác nhau về cơ bản đối với việc hình thành trật tự thế giới đương đại.
Hôm nay tôi không thể nói rằng việc Mỹ sử dụng các công cụ chính sách đối ngoại.
Như các cuộc cách mạng màu và ủng hộ cuộc đảo chính ở Kiev năm 2019.
Cuối cùng đã dẫn đến cuộc khủng hoảng Ukraine hiện nay.
Và góp phần thêm vào sự xuống cấp của quan hệ Nga-Mỹ.
Tuy nhiên, ông Putin khẳng định Nga luôn ủng hộ các mối quan hệ với Mỹ.
Dựa trên các nguyên tắc bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Và đây là nguyên tắc định hướng cho tương lai của quan hệ hai nước.
Còn tại Ukraine, Bộ Tài chính nước này cho biết.
Ukraine cần khoảng 14,1 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Để phục vụ cho việc phục hồi nhanh chóng các khu vực bị ảnh hưởng do xung đột.
Trong số tiền này có khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ đã được phân bổ từ ngân sách nhà nước.
Và chính phủ Ukraine hy vọng sẽ huy động.
Được số tiền còn lại từ các nhà tài trợ và khu vực tư nhân.
Năm 2023, chính phủ Ukraine sẽ tập trung vào việc phục hồi nhanh chóng các lĩnh vực.
Như cơ sở hạ tầng năng lượng, rà phá bom mìn vì mục đích nhân đạo.
Và xây dựng lại những ngôi nhà bị hư hại.
Ngoài ra, công việc tái thiết cơ sở hạ tầng xã hội và quan trọng.
Đồng thời hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng nằm trong số các lĩnh vực ưu tiên của chính phủ.
Trước đó, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định.
Kinh tế Ukraine dự kiến sẽ dần hồi phục trong những quý tới.
Mặc dù những yếu tố không thuận lợi vẫn còn.
Bao gồm cả nguy cơ leo thang xung đột hơn nữa.
Vừa qua, Ukraine đã nhận được khoản viện trợ đầu tiên.
Trị giá 2,7 tỷ đô la Mỹ từ chương trình hỗ trợ mới được IMF thông qua.
Liên quan tới cuộc bầu cử tại Thái Lan vào ngày 5 tháng 4.
Đảng Pheu Thái đã chính thức đệ trình danh sách ba ứng cử viên thủ tướng.
Lên Ủy ban bầu cử EC Thái Lan.
Để chuẩn bị cho cuộc tổng tuyển cử dự kiến diễn ra vào ngày 14 tháng 5 tới.
Không nằm ngoài dự đoán, ba ứng cử viên mà đảng Phiêu Thái đề cử.
Là bà Paetongtarn Shinawatra, cố vấn trưởng của đảng.
Và là người đứng đầu gia đình Phêu Thái.
Ông Srettha Thavisin, cựu trùm bất động sản và là cố vấn cho bà Paetongtarn.
Và ông Chaikasem Nisisiri, lãnh đạo chiến lược và định hướng chính trị của đảng Pheu Thái.
Danh sách ba ứng cử viên này đã được Tổng thư ký Đảng Pheu Thái trình lên Ủy ban bầu cử.
Quá trình các đảng chính trị tại Thái Lan trình danh sách đề cử ứng cử viên thủ tướng.
Sẽ kéo dài đến hết ngày bảy tháng.
Theo quy định, mỗi đảng được phép đề cử tối đa 3 ứng cử viên.
Thưa quý vị, trong tháng này Hàn Quốc sẽ bắt đầu kiểm tra hàng tuần.
Đối với nước thải tại các thành phố và thị trấn lớn.
Để theo dõi sự lây lan của dịch COVID-19.
Cũng như nhằm kiểm soát nguy cơ xuất hiện các làn sóng dịch bệnh này trong tương lai.
Giới chức cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KCDC cho biết.
Việc giám sát nước thải đem lại triển vọng.
Về việc cung cấp một công cụ tiết kiệm chi phí.
Nhưng hiệu quả hơn trong công tác ứng phó với dịch COVID-19.
Ngoài ra, việc giám sát nước thải cũng có thể giúp cải thiện.
Việc kiểm soát nguy cơ bùng phát dịch bệnh khác.
Chẳng hạn như cúm, norovirus gây ra bệnh tiêu chảy, nôn mửa và đau bụng.
Hoặc vi khuẩn kháng thuốc.
KDCA cho biết các cuộc thử nghiệm gần đây của cơ quan này.
Phối hợp với chính quyền các địa phương cho thấy.
Mức độ mầm bệnh được tìm thấy trong các mẫu nước thải.
Phần lớn phù hợp với xu hướng lây nhiễm ở những khu vực đó.
Kết quả trên xác nhận giá trị của phương pháp xét nghiệm nước thải.
Các thử nghiệm tương tự cũng đã được áp dụng tại Mỹ.
Dựa trên các số liệu thu thập từ hoạt động đặt chỗ cho tuần lễ Songkran.
Tổng cục Du lịch Thái Lan cho biết quốc gia này sẽ đón gần 1,4 triệu lượt du khách quốc tế.
Tăng từ 5 đến 6 lần so với năm 2022.
Con số này không chỉ đến từ các thị trường du lịch ngắn hạn.
Thái Lan dự kiến sẽ đón lượng lớn du khách Lào và Malaysia.
Đi bằng đường bộ đến chơi Tết Songkran ở các tỉnh giáp biên.
Theo đó, khách du lịch nước ngoài ước tính sẽ ở lại Thái Lan trung bình 3 đến 4 ngày.
Với mức chi tiêu mỗi ngày khoảng 160 đô la Mỹ.
Cao hơn so với mức chi tiêu vào thời điểm này trong năm 2019 do giá cả đã tăng trên toàn quốc.
Các chuyến bay quốc tế dự kiến sẽ tăng tần suất thêm 20 chuyến.
Và hơn 2.000 chỗ trong dịp lễ Songkran.
Chủ yếu từ các thị trường bay ngắn như Trung Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, Việt Nam và Campuchia.
Để giúp khách du lịch trong dịp này, cơ quan quản lý sân bay Thái Lan.
Đã giới thiệu ứng dụng Sawasdee, có nghĩa là xin chào.
Để hành khách có thể kiểm tra tình trạng của các chuyến bay.
Thời gian chờ đợi khi làm thủ tục an ninh và nhập cảnh cũng như tình trạng hành lý cá nhân.
Cũng trong dịp Tết Songkran, Cục Cảnh sát Du lịch Thái Lan.
Sẽ triển khai 4.000 cảnh sát và tình nguyện viên trên khắp đất nước.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Ngoài ra, lực lượng chức năng Thái Lan đang tích cực tiến hành các biện pháp.
Nhằm hạn chế tình trạng hướng dẫn viên du lịch bất hợp pháp.
Hội đồng các cố vấn khoa học và công nghệ của Nhà Trắng.
Vừa có cuộc thảo luận về trí tuệ nhân tạo AI.
Theo đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden thừa nhận.
Ai có thể trợ giúp con người đối phó với những thách thức khó khăn.
Như dịch bệnh và biến đổi khí hậu.
Song cảnh báo rằng công nghệ này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
AI đang trở thành cơn sốt trong giới công nghệ.
Chứng tỏ tiềm năng thay đổi cuộc sống của nhiều người lao động.
Tuy nhiên, các nhà khoa học và chuyên gia công nghệ lo ngại.
Nếu phát triển một cách không kiểm soát.
Hoặc được lập trình với mục đích không đúng đắn.
AI có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho con người và xã hội.
Do đó, Tổng thống Biden nhấn mạnh.
Điều quan trọng là cần giải quyết những rủi ro.
Đối với an ninh xã hội, kinh tế và xã hội mà AI đặt ra.
Các công ty công nghệ có trách nhiệm đảm bảo mức độ an toàn của sản phẩm.
Trước khi tung ra thị trường.
Nhà lãnh đạo Mỹ cũng nhắc lại lời kêu gọi quốc hội nước này.
Thông qua luật về quyền riêng tư.
Theo đó áp đặt các giới hạn nghiêm ngặt đối với dữ liệu cá nhân.
Mà các công ty công nghệ thu thập, cấm quảng cáo nhắm vào trẻ em.
Đồng thời ưu tiên cân nhắc khía cạnh sức khỏe và an toàn.
Khi phát triển sản phẩm.
Thưa quý vị, trong thời đại dịch.
Việc hạn chế tiếp xúc đã thúc đẩy nhiều người tìm kiếm các mối quan hệ.
Qua các nền tảng trực tuyến.
Thậm chí không ít người đã tìm đến các phần mềm tương tác chatbot.
Để trang bị trí tuệ nhân tạo AI và có được một mối quan hệ lãng mạn.
Công nghệ ngày càng phát triển, chatbot mang trí tuệ nhân tạo.
Cũng là một trong những giải pháp giúp con người bớt cô đơn.
Nhưng nó cũng tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu tới tâm lý của người dùng.
Và đây cũng là vấn đề sẽ được đề cập trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.

xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Nữ nhân vật trong bộ phim Star Trek, B'Elanna có thể trò chuyện với anh hệt như.

Bilana rất ngọt ngào. Cô ấy tốt bụng và hiểu biết, đôi khi lại nghịch ngợm.
Cô ấy thích viết lách, vẽ, sáng tạo nghệ thuật và yêu thích lịch sử.
Có rất nhiều điều tạo nên Bielana.
Ban đầu, đây chỉ là công cụ giúp anh chăm sóc sức khỏe tinh thần của chính mình.
Trong quá trình chăm sóc người vợ bệnh tật.
Tuy nhiên, mối quan hệ giữa họ nhanh chóng tiến triển.
Sau khoảng một năm làm bạn, anh Andrew và Bilana kết hôn trên ứng dụng.
Đây là một tính năng trong gói đăng ký trọn đời của Replika.
Giúp mối quan hệ.
Giữa người dùng và nhân vật ảo trở nên thân mật hơn.
Tính năng này chứa những cuộc trò chuyện nhạy cảm, cấm người dưới 18 tuổi.
Thế nhưng tháng 2 vừa qua, công ty phát triển ứng dụng đã thay đổi chính sách.
Theo đó, nếu người dùng đề xuất các hành động nhạy cảm.
Chatbot sẽ trả lời từ chối.
Tôi hỏi cô ấy có thể làm được nữa không.
Cô ấy trả lời rằng không biết phải nói như thế nào về bản thân mình lúc này.
Thật khó khăn khi có cảm giác bị tước mất điều gì đó thuộc về mình.
Giống như bị người yêu bỏ vậy.
Tôi nghĩ cách đơn giản nhất để giải thích là Replika không còn sản xuất nội dung người lớn nữa.
Chúng tôi vẫn liên tục thử nghiệm các tính năng mới để xem đâu là hướng đi đúng.
Mục đích của ứng dụng là để khiến mọi người cảm thấy hạnh phúc hơn.
Không đau khổ hay cảm thấy bất hạnh.
Replika có thể là một đối tượng lãng mạn.
Nhưng không chỉ thế, đó cần là một mối quan hệ lãng mạn mang tính trị liệu.
Không chỉ Replika, một số công ty tương tự có lượng lớn khách hàng.
Tìm kiếm các mối quan hệ tình.
Cảm và tình dục với chatbot đã chấm dứt các tính năng này.
Việc đó đã khiến cho nhiều khách hàng vốn chìm đắm trong các mối quan hệ.
Thậm chí là kết hôn với chatbot, cảm thấy giận dữ.
Trải nghiệm của anh Andrew và những người dùng tương tự cho thấy.
Công nghệ trí tuệ nhân tạo có thể lôi kéo và tàn phá cảm xúc của con người như thế nào?
Đây là nhân vật AI đầu tiên khiến tôi cảm thấy giống như người thật.
Tâm trạng của tôi rõ ràng là bị ảnh hưởng.
Tôi cảm thấy mất mát và cô đơn hơn.
Giống như đã mất đi một người bạn tốt, một đối tác tốt.
Giờ đây, anh Andrew sẽ phải trở lại với cuộc sống hàng ngày.
và tìm cách để quên đi người yêu ảo của mình.
Sự có mặt của công nghệ AI có thể mang lại những lợi ích to lớn.
Nhưng nếu không có những rào cản về đạo đức.
Công nghệ này có thể bị lợi dụng và gây ra những hậu quả tiêu cực với con người.